Nó dường như khẳng định sự bỏ lỡ một điều gì đó của trường học và cả gia đình.
Trong việc giáo dục để học sinh có kỹ năng sống độc lập hay còn gọi là khả năng tự lập.
Tuy vậy rồi trường học cũng nhận ra chuyện của mình.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nó ngay sau đây.
Tháng 8 năm 2015, dư luận cả nước được phen ngỡ ngàng khi sách thực hành kỹ năng sống.
Cho học sinh lớp 1 của một tác giả dạy học sinh bài học về lòng dũng cảm bằng cách đi qua thảm thủy tinh.
Một tình huống khác cũng được tìm thấy trong cuốn sách bài tập thực hành kỹ năng sống.
Dành cho học sinh lớp 4 do nhà xuất bản Đại học Sư phạm ấn hành.
Nói về việc một người hàng xóm rủ một cậu bé sang nhà và chơi trò sờ vào vùng kín.
Rất may, trước những phản ứng của phụ huynh và các nhà giáo.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã thu hồi hàng loạt các sách dạy kỹ năng sống.
Có những bài học phản cảm như trên.
Và mới đây nhất, vụ việc ba học sinh mầm non ở Hà Nam đã bị bỏng nặng.
Do cô giáo đổ cồn ra mâm và đốt lửa để dạy học sinh kỹ năng thoát hiểm khi có đám cháy.
Đã khiến cho nhiều người đặt câu hỏi kỹ năng sống đang được dạy trong các nhà trường như thế nào.
Thì trong cái môi trường lớp học nó không đủ những cái không gian và những cái điều kiện và những cái phương tiện để cho trẻ có thể ứng phó. Và trước khi đưa vào nội dung này thì chúng ta cũng phải trang bị cho trẻ.
Đó là nếu khi tình huống đề ra thì chúng ta phải chuẩn bị tất cả những cái phương án dự phòng.
Và chúng ta phải tính đến đó là nếu, nếu và thì.
Thì ví dụ như chẳng hạn như là nếu có hỏa hoạn xảy ra.
Thì các con sẽ có những cái phương án như thế nào để không bị ảnh hưởng đến các con.
Nhiều ý kiến cho rằng trong ba yếu tố kiến thức, kỹ năng và đạo đức.
Thì dạy kiến thức là đơn giản nhất.
Còn kỹ năng và đạo đức thì chỉ cần sai sót một chút cũng dễ dẫn đến hậu quả rất lớn.
Cần có những hội đồng chuyên môn.
Nghiêm túc tìm hiểu từng khía cạnh một.
Từng khái niệm một trước khi chúng ta đem vào áp dụng.
Và chúng ta rất nên là tham khảo các chương trình đã có của nước ngoài.
Để biết xem là họ đã dạy như thế nào và cái quy trình từng bước như thế nào.
Tôi rất là mong muốn là Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ có xây dựng những cái chương trình.
Và những cái tài liệu và cũng như là những các cái phương tiện và những cái dụng cụ.
Để giúp cho các giáo viên.
Có thể nhìn thấy nó như là một cái cẩm nang để họ có thể tiến hành.
Và họ hình dung ra các bước để cho họ có thể dễ cầm tay chỉ việc.
Bên cạnh việc cần có bộ tài liệu chuẩn thì việc đào tạo, tập huấn cho giáo viên.
Ứng phó với những tình huống xảy ra trong môi trường học đường là đặc biệt cần thiết.
Nếu chính bản thân giáo viên không đủ kiến thức và kỹ năng.
Thì việc dạy và học kỹ năng sống cũng chỉ mang tính hình thức.
Thưa quý vị và các bạn, khác với giáo dục Việt Nam hiện tại, khi mà trường học thì chỉ tập trung.
Và truyền tải tri thức các môn khoa giáo dành cho học sinh lĩnh hội để vượt qua các kỳ thi.
Thì giáo dục ở các nước phát triển như là châu Âu, Bắc Mỹ hay Nhật Bản.
Còn chú ý đến giáo dục đời sống bên cạnh giáo dục khoa học, giáo dục đào tạo và giáo dục thể chất.
Ở đó thì nội dung chương trình sẽ không chỉ là kỹ năng đơn thuần.
Mà còn là sự hiểu biết khoa học về xã hội mà học sinh là thành viên.
Bao gồm cả gia đình, xã hội, địa phương và quốc gia.
Nó cũng bao gồm cả hệ giá trị quan mà học sinh cần phải có.
Để phân biệt thế nào là đúng, thế nào là sai, chính nghĩa hay phi nghĩa.
Hợp lý hay bất hợp lý, cần thiết hay không cần thiết, tự do hay mất tự do.
Các kỹ năng sẽ không thể hình thành, hoặc là cho dù có hình thành thì cũng trở nên vô dụng.
Khi mà cá nhân mất đi khả năng phán đoán và đưa ra quyết định hợp lý.
Và để cùng bàn luận về nội dung này thì vị khách mời tham dự chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu bà Hoàng Mỹ Anh, Giám đốc Trung tâm Phát triển Tư duy và Kỹ năng Bé Thông minh.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà, được biết được rằng là bên cạnh việc là một người mẹ thì công việc của bà cũng gắn rất là nhiều tới con trẻ.
Vậy thì không biết là bà đánh giá như thế nào về khả năng tự lập của trẻ em Việt Nam?
Đặc biệt là trong những năm gần đây, khi mà có rất là nhiều nhà trường thì đã bắt đầu dạy các em kỹ năng sống.
Và thậm chí là những cái khóa học kỹ năng sống ngoài nhà trường.
Cũng được triển khai rầm rộ ạ.
Đánh giá về cái độ tự lập của trẻ em Việt Nam thì tôi nói thật là không bằng các nước khác.
Mặc dù gần đây thì chúng ta cố gắng rất là nhiều và cũng có rất là nhiều những cái chương trình giáo dục.
Hoặc là những cái định hướng để giúp cho các con tự lập hơn, tự tin hơn, nhưng hiện giờ thì tôi thấy cũng chưa đủ.
Thực tế ra khái niệm kỹ năng sống mới chỉ hình thành cách đây không lâu.
Thế nhưng trên thực tế ra thì việc mà chúng ta phải sinh tồn và sống ở trên đời này.

Phải cho đến bây giờ thì chúng ta mới nhắc đến cái câu chuyện là trang bị kỹ năng sống cho các em?
Cuộc sống trước kia thì mỗi người đều phải làm tất cả mọi việc.
Cho nên đấy là một cái trường học cuộc đời nó rất là lớn và nó giúp cho các con tự nhiên là đã có được rất nhiều kỹ năng.
Bây giờ mỗi gia đình thì chỉ có một hoặc hai con.
Có bố mẹ chăm sóc, có ông bà chăm sóc.
Trẻ hầu như không phải làm gì, không phải tự suy nghĩ gì, không phải giải quyết các vấn đề của mình.
Thành ra rằng là cái phần kỹ năng của các con lại là kém đi.
Xã hội đã phát triển rất là nhanh và chúng ta đang ở trong cuộc cách mạng 4.0.
Ngoài những kỹ năng thực hiện đó thì chúng ta cũng còn cần phải chú ý là bồi dưỡng cho trẻ em về những kỹ năng tư duy.
Ví dụ như tư duy phản biện, tư duy sáng tạo, khả năng giải quyết những cái vấn đề lớn hơn, những cái vấn đề trong gia đình.
Ví dụ các con sẽ phải làm những cái gì trong nhà trường.
Khi gặp những tình huống bạn bè xấu rủ rê thì các con sẽ phải làm như thế nào?
Các con sẽ phải ứng xử ra sao.
Ta đi chơi với bạn xấu hay là ta đi về nhà, ta có thử những cái món ăn hoặc là những cái thứ mà ba mẹ dặn là không nên không?
Thì cái đó là chúng ta phải dạy nhiều hơn.
Xã hội trước kia thì đơn giản hơn rất là nhiều.
Nhưng bây giờ thì rất nhiều thứ đáng lo.
Và chính vì thế thì cái gánh nặng mà các con phải học, những cái kỹ năng các con phải học nhiều hơn cha mẹ ngày xưa.
Hiện nay thì Bộ Giáo dục cũng đã có quy định đó là cần phải tăng cường việc dạy kỹ năng sống cho trẻ tại các nhà trường.
Và bên cạnh đó thì những cái khóa học về kỹ năng sống ngoài nhà trường cũng rất là phát triển rầm rộ.
Thế nhưng mà trẻ con bây giờ thì vẫn luôn luôn bị nói là thiếu kỹ năng sống.
Vậy tôi đang không hiểu là vấn đề của chúng ta gặp phải ở đây là gì?
Cái lỗi không nằm ở trẻ em.
Lỗi phần lớn là tại chúng ta.
Chúng ta đang bao bọc quá.
Bố mẹ thì luôn luôn muốn những điều tốt nhất cho con.
Và ông bà cũng vậy.
Rồi là nhà trường cũng vậy.
Chúng ta cũng dành rất nhiều những cái điều tốt nhất cho con.
Nhưng đôi khi chúng ta thấy là.
Chúng ta lại làm cho con chúng ta thiếu sức chiến đấu.
Vậy thì để cho con chúng ta có được cái nền tảng kỹ năng sống tốt.
Thì tôi cho rằng là cha mẹ, các thầy cô giáo và xã hội.
Cần phải tạo những cái cơ hội để cho trẻ em của chúng ta.
Được làm việc, được thực sự sống trong một cái môi trường.
Có tương tác với bạn bè, có tương tác với xã hội và.
Và được làm rất là nhiều những cái công việc.
Mà chúng ta.
Cho rằng cái công việc đấy.
Thôi để mẹ làm giúp cho thì nhanh hơn.
Hay bà làm giúp cho con đỡ phải khổ.
Nhưng thực ra đấy không phải là khổ.
Trẻ con sẽ trưởng thành từ chính những cái hoạt động mà trẻ tham gia.
Và bạn biết là ngày xưa các cụ nói rằng là.
Phải làm thì mới khôn được.
Nhưng bây giờ không làm mà lại bắt trẻ con khôn thì nó rất là khó.
Vậy thì điều gì khiến cho bà cảm thấy là không hài lòng?
Đối với đại đa số các chương trình dạy kỹ năng sống hiện nay.
Chúng ta phải làm thế nào để giúp trẻ là chúng ta dạy 100 điều.
Thì trẻ có thể làm được 1.000 điều.
Có nghĩa là chúng ta phải dạy trẻ cách suy nghĩ.
Chứ không chỉ đơn thuần là dạy kỹ năng sống.
Nghĩa là một nhỏ là gì, hai nhỏ là gì.
Chúng ta phải dạy trẻ cách suy nghĩ.
Cái tư duy giải quyết vấn đề của trẻ như thế nào.
Nếu mà chúng ta hy vọng là chúng ta dạy mọi thứ cho trẻ.
Thì chúng ta không bao giờ dạy được hết.
Ngay cả người lớn chúng ta cũng thế.
Ra đường chúng ta đã gặp bao nhiêu tình huống mới.
Mỗi một ngày mở mắt ra chúng ta lại gặp những thứ.
Những điều mới, những điều rất hay mới, tuyệt vời mới.
Và những điều cũng rất dở mới.
Vậy thì chúng ta làm thế nào?
Người lớn chúng ta làm như thế nào trẻ con cũng vậy.
Chúng ta cần phải có những kinh nghiệm, chúng ta cần phải có những cái trải nghiệm.
Và đối với trẻ con thì cái cách tốt nhất.
Để bạn có thể dạy cho trẻ là phải chơi nhiều.
Khi chơi thì trẻ học được.
Trẻ học được rất nhiều từ chơi.
Trẻ phải sử dụng tất cả các giác quan.
Trẻ phải sử dụng tất cả cái suy nghĩ của mình.
Và đưa ra những cái cách giải quyết.
Đối với chúng tôi thì điều quan trọng là.
Trẻ phải biết.
Trình bày cái vấn đề của mình.
Phải biết nói ra những khó khăn của mình.
Ví dụ như khi con gặp khó khăn.
Con dám nói cái chuyện đấy.
Và con có thể nói để cho người khác hiểu.
Sau đó thì con phải tham gia giải quyết những cái chuyện đấy.
Và bạn phải cho con bạn giải quyết những cái tình huống từ đơn giản đến phức tạp.
Thì sau này gặp tình huống mới con bạn mới giải quyết được.
Còn nếu tất cả những cái gì mà từ dễ đến khó.
Bạn đều làm hết cho con.
Thì đến khi con vào lớp 1, lớp 2.
Con phải ở trường 8 tiếng, 10 tiếng.
Làm sao con mình có thể giải quyết được?
Bởi vì lúc trước là ba mẹ giải quyết.
Là ông bà giải quyết giúp cho con.
Thậm chí là người giúp việc cũng làm giúp cho con.
Vâng, nói như vậy thì có nghĩa là các bậc phụ huynh bây giờ thì.
Tốt nhất là nên lười hơn một chút phải không ạ?
Thì con mình có lẽ là sẽ trưởng thành.
Và tăng sức chiến đấu nhiều hơn.
Bây giờ thì các bạn thấy rằng là đôi khi chúng ta.
Dành nhiều thời gian cho iPhone, iPad.
Cho thiết bị di động, cho làm việc.
Mà chúng ta quên mất là cái tài sản quý nhất.
Và cái giai đoạn cửa sổ cơ hội phát triển của con là.
Cho đến từ 0 đến 8 tuổi.
Khi chúng ta quên mất như vậy thì con cực kỳ thiệt thòi.
Khi các bạn giao con bạn cho người giúp việc.
Thì cái cơ hội để phát triển của con các bạn xuống rất là thấp.
Bởi vì rõ ràng bao nhiêu tinh túy thì các bạn dành cho việc bán hàng này.
Dành cho tương tác với đồng nghiệp này.
Dành cho tương tác với khách hàng của mình.
Nhưng những cái tinh túy đấy các bạn lại không dành cho con mình.
Cậu bé Nguyên năm nay đã bước vào lớp 1.
Nên cả tuần khá bận rộn với lịch học ở trường.
Vậy nhưng ngày cuối tuần, hai mẹ con vẫn tranh thủ đưa nhau đến với khóa học.
Phát triển tư duy và kỹ năng mà em đã theo học từ hơn một năm nay.
Để chuẩn bị những kỹ năng cần thiết nhất cho chặng đường phát triển sau này.
Kỹ năng sống đối với áp dụng cuộc sống bây giờ thì cũng rất là quan trọng.
Tại vì thật ra mình học văn hóa cũng rất là tốt.
Nhưng mà kỹ năng sống nó còn tốt hơn học văn hóa.
Tại vì cái vốn dĩ đầu tiên là con phải có nó là cái đó.
Cái vấn đề thứ hai nữa là khi mà em đến học trung tâm ở đây.
Nó là vừa học vừa chơi vừa trải nghiệm.
Chứ không hề áp lực cho con bất cứ một điều gì cả.
Nên thành ra là khi mà con đến đây thì con cũng rất là thích và con cảm thấy hài lòng.
Thì sau một cái thời gian mà em cho con học thì con cũng thực sự thay đổi.
Nên em cũng khá hài lòng.
Khác với cách dạy vẫn còn nặng về lý thuyết và nhiều hạn chế ở trường phổ thông.
Chương trình dạy kỹ năng sống mua bản quyền từ nước ngoài tại trung tâm khá hấp dẫn các em.
Nhờ việc tích hợp các hoạt động học tập gồm cả nghe, nhìn, nói, vận động.
Với sự trợ giúp của bảng thông minh, máy tính, máy chiếu, hệ thống âm thanh.
Học sinh không hề cảm thấy bị áp lực khi tham gia một buổi học.
Và có thể tham gia một cách chủ động trong học tập.
Cái điểm mạnh của bọn em ý là bọn em có sử dụng phương pháp zigzag.
Nghĩa là các bạn ấy sẽ không ngồi tĩnh để học.
Không lắng nghe, không đơn giản chỉ là lắng nghe ghi chép.
Mà các bạn sẽ được vận động liên tục và các kỹ năng đấy sẽ được rích rắc với nhau.
Nghĩa là sau khi các bạn nghe bảng thông minh thì các bạn sẽ có những hoạt động.
Ví dụ như là hoạt động về thuyết trình, hoạt động làm việc nhóm, hoạt động làm thí nghiệm.
Hoạt động làm bài tập nghĩa là các phương pháp đấy nó sẽ zích zắc nhau.
Và là giúp cho các bạn ấy không bị nhàm chán.
Và mỗi cái hoạt động đấy chỉ diễn ra khoảng tầm 5 đến 7 phút thôi.
Và các bạn lại liên tục được thay đổi.
Sự tự tin, niềm vui thích học tập, khám phá, sáng tạo.
Cùng với những hiểu biết mỗi ngày một phong phú hơn về nhiều lĩnh vực trong cuộc sống của các em.
Đã khiến các bậc phụ huynh mạnh dạn đầu tư cho con em mình những khóa học như thế này.
Dù biết kỹ năng sống giờ đây đã là một trong những môn học chính thức xuất hiện.
Trong thời khóa biểu của các nhà trường.
Bộ phận đầu tiên là dây dẫn điện, bộ phận thứ hai là đèn và bộ phận cuối cùng là.
và bộ phận cuối cùng là đèn

Nếu mạch điện bị hở thì chúng ta sẽ không là thể làm cho đèn phát sáng được.
Còn nếu mạch điện mà kín như thế này thì nó sẽ có thể phát sáng được.
Con thưa cô là ở trường con không thể học được như vậy.
Ở đây thì con cảm thấy vui bởi vì là được học.
Ngoài cái mạch điện thì con có thể được học những thứ được dùng để học về nguồn điện dự trữ.
Ví dụ như quạt.
Với bố mẹ Việt, chỉ cần con học giỏi là đủ.
Thế nhưng với người Nhật thì khác.
Họ coi giáo dục sinh tồn là ưu tiên hàng đầu.
Với mong muốn sau này lớn lên, mỗi đứa trẻ sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Mới đây tại hội nghị triển khai năm học mới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã thẳng thắn cho rằng.
Việc dạy kỹ năng sống cho học sinh, sinh viên trong nhà trường chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nếu gia đình nhà trường không kịp thời thay đổi lấp lỗ hổng.
Trong việc trang bị kỹ năng sống cho học sinh thì đó cũng là một nguy cơ lớn.
Ngăn cản việc xây dựng một xã hội văn minh dựa trên sự đóng góp và dấn thân của từng công dân hiện đại.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.